Vụ cháy kho hóa chất tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội, công ty vẫn hoạt động khi bị tạm đình chỉ.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay tại hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu về tình hình công tác công an 6 tháng đầu năm 2023.
Và phương hướng công tác 6 tháng cuối năm.
Đáng chú ý trong bài phát biểu, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh tỷ lệ phạm pháp hình sự đã giảm sâu trong 6 tháng đầu năm 2023.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tình hình an ninh chính trị, an ninh quốc gia, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích quốc gia được bảo đảm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đạt được kết quả như trên.
Một trong những nguyên nhân là do Bộ Công an đã hoàn thành việc triển khai 100% công an chính quy xuống xã.
Đến nay tổng số 8.592 xã đều đã hoàn thành.
Vừa qua thì cũng đã chín mươi mấy phần trăm đại hội của các cấp cơ.
Sở cấp xã cũng đã hoàn thành.
Thì đều các đồng chí trưởng công an xã đều được tín nhiệm của cấp ủy địa phương và nhân dân.
Và cấp ủy rất là tốt.
Thì cái việc triển khai công an xã mà xuống thì chúng tôi cũng đánh giá là có cái chuyển biến rất tốt.
Về công tác đảm bảo an ninh và trật tự.
Vừa qua thì đấy Covid, nếu mà không có công an xã thì vô cùng khó khăn.
Từ là việc cách ly rồi là phát hiện người rồi đưa vào triển khai các chính sách.
Lực lượng này làm rất là tốt.
Liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, Bộ Công an đã phấn đấu kéo giảm 8,4% số vụ phạm pháp hình sự.
So với cùng kỳ năm 2019, trong khi chỉ tiêu đăng ký là giảm 5 đến.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là con số rất đáng biểu dương.
Cái tỷ lệ phạm pháp như vậy là xử lý là trong 6 tháng là 58.836 vụ phạm pháp hình sự.
Tức là.
Trung bình hiện nay trong một ngày thì toàn lực lượng công an toàn quốc xử lý khoảng 325 vụ án hình sự trong một ngày.
Tức là trung bình một tỉnh một ngày hiện nay chỉ còn có 5 vụ án.
Trung bình là như thế.
Thế mà hiện nay trên thực trạng thì nhiều tỉnh, nhiều huyện là cả ngày cũng không có vụ án hình sự nào xảy ra.
Thì con số đó là một con số cũng rất là ấn tượng.
Chúng tôi sẽ phấn đấu để giảm cái phạm pháp hình sự này xuống nữa.

Tháng đầu năm, Bộ Công an cũng đã tập trung làm tốt công tác cải cách hành chính.
Đã tiến hành sửa đổi bổ sung 40 thủ tục.
Bãi bỏ 6 thủ tục hành chính trên lĩnh vực căn cước công dân và đăng ký quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Cập nhật công khai 40 thủ tục trên cơ sở dữ liệu quốc gia về thủ tục hành chính và cổng dịch vụ công quốc gia.
Công bố mã số hàng hóa xuất nhập khẩu đối với 29 sản phẩm hàng hóa thuộc trách nhiệm quản lý của Bộ Công an.
Đây là bước cải tiến thủ tục hành chính theo quy định của chính phủ.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trong thời gian tới.